hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Đà khoảng 5 km, dầu thải từ vị trí này đã tràn xuống khe suối Trầm rồi dẫn vào hồ Đầm Bài, khu vực trữ nguồn nước cho nhà máy.
Huyện Kỳ Sơn vận động quần chúng nhân dân tích cực tham gia tố giác tội phạm.
Ubnd huyện Kỳ Sơn kêu gọi người dân có bất kỳ thông tin, hình ảnh nào về nhóm đối tượng thực hiện việc đổ trộm dầu thải, hãy báo ngay cho lực lượng chức năng.
Cũng theo điều tra ban đầu, Công ty Cổ phần Đầu tư Nước sạch Sông Đà có trách nhiệm lớn khi phát hiện vụ việc từ ngày 8 tháng 10.
Nhưng không thông báo, không có những biện pháp ngăn chặn thích hợp, dẫn đến váng dầu đã chảy vào nguồn nước qua hệ thống xử lý nước của nhà máy.
Rồi chảy vào hệ thống phân phối đến người dân ở các quận Hà Đông, Hoàng Mai, Thanh Xuân, huyện Thanh Trì và một phần Bắc Từ Liêm của Hà Nội.
Liên quan tới vụ việc, Công an tỉnh Hòa Bình vào chiều ngày hôm qua cũng đã triệu tập một số người có liên quan để đấu tranh làm rõ việc xả thải dầu bẩn.
Gây ô nhiễm nguồn nước cấp đến nhà máy nước sạch sông Đà.
Viện Kiểm sát Nhân dân tỉnh Hà Giang đã đề xuất 8 đến 9 năm tù giam đối với bị cáo Nguyễn Thanh Hoài.
Là cựu trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang.
Là chủ mưu khởi xướng nâng điểm cho 107 thí sinh qua 309 bài thi trắc nghiệm.
Vào chiều ngày hôm qua, hội đồng xét xử vụ án gian lận thi Trung học phổ thông năm 2018 tại Hà Giang đã kết thúc phần xét hỏi.
Chuyển sang phần luận tội đối với 5 bị cáo là Nguyễn Thanh Hoài, Vũ Trọng Lương.
Là cựu phó trưởng phòng khảo thí và quản lý chất lượng Sở Giáo dục và Đào tạo tỉnh Hà Giang.
Triệu Thị Chính và Phạm Văn Khuông, cựu Phó Giám đốc Sở Giáo dục và Đào tạo Hà Giang.
Lê Thị Dung, cựu phó đội trưởng đội giáo dục phòng an ninh chính trị nội bộ công an tỉnh Hà Giang.
Trên cơ sở đánh giá chứng cứ và toàn bộ nội dung vụ án, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị.
Bị cáo Nguyễn Thanh Hoài từ 8 đến 9 năm tù, bị cáo Vũ Trọng Lương từ 7 đến 8 năm tù.
Đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân cũng đề nghị các bị cáo Triệu Thị Chính và Lê Thị Dung.
Cùng mức án từ 2 đến 2 năm 6 tháng tù. Bị cáo Phạm Văn Khuông từ 1 đến 1 năm 6 tháng tù treo.
Về hình phạt bổ sung, đại diện Viện Kiểm sát Nhân dân đề nghị hội đồng xét xử cấm các bị cáo.
Đảm nhiệm các chức vụ quản lý trong ngành giáo dục từ 1 đến 3 năm.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long vừa ra quyết định tạm giữ hình sự.
Đối với Lê Thị Hoàng Oanh.
49 tuổi, quê ở Hậu Giang, hiện đang tạm trú tại huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Về hành vi che giấu tội phạm.
Như thông tin đã đưa vào khoảng 10 giờ sáng ngày 16 tháng 10, Oanh cùng chồng là Phạm Phi Đời.
Đến nhà bà Phạm Thị Hoa trú tại phường 2 thành phố Vĩnh Long để đòi lại tiền nợ nhưng bà Hoa không trả.
Hai bên xảy ra mâu thuẫn dẫn đến cự cãi.
Trong lúc nóng giận, Đời đã ra tay sát hại bà Hoa. Sau khi gây án, Đời chở Oanh đi về nhà huyện Long Hồ.
Trước đó, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đã thi hành lệnh tạm giữ hình sự đối với Đời.
Về hành vi giết người.
Và hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đang tiếp tục điều tra làm rõ xử lý theo quy định của pháp luật.
Bốn nhân viên công ty cổ phần địa ốc Alibaba đã bị cơ quan điều tra công an tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Đề nghị truy tố tội cố ý làm hư hỏng tài sản, gây dối trật tự công cộng là Nguyễn Huỳnh Tú Trinh.
Trần Quốc Tinh, Huỳnh Ngọc Thiện và Phan Quỳnh Long.
Theo kết luận điều tra, sau khi nhận được thông tin, Ubnd xã Tóc Tiên, thị xã Phú Mỹ, tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu.
Ra quyết định cưỡng chế, buộc thực hiện các biện pháp khắc phục tại dự án ma có tên khu dân cư Alibaba Tân Thành Central City.
Năm. Nguyễn Thái Luyện là Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Địa ốc Alibaba nhắn tin cho bộ phận pháp.

Sau đó dưới sự chỉ đạo của Trinh, những người liên quan đã la hét chống đối đập phá xe cuốc của Ủy ban nhân dân xã Tóc Tiên.
Sau khi bị tạm giữ để điều tra, Trinh thừa nhận kêu gọi nhân viên đập phá xe cuốc, cản trở, chống đối kích động đám đông để hò hét.
Nhưng cho rằng việc mình làm không vi phạm pháp luật mà là bảo vệ tài sản công dân.
Những người liên quan cũng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Do hết thời hạn điều tra nên cơ quan điều tra quyết định tách vụ án hình sự để điều tra làm rõ về hành vi gây rối trật tự công cộng của nhiều nhân viên khác của công ty Alibaba.
Và trách nhiệm của công ty Alibaba trong việc xây dựng trái phép, thay đổi hiện trạng, mục đích sử dụng trái phép.
Xây dựng trái phép tại địa bàn thị xã Phú Mỹ để tiếp tục thu thập tài liệu chứng cứ và xử lý sau.
Thưa quý vị và các bạn, thời gian gần đây thì rất nhiều người dân là lao động tự do đã tìm đường sang Trung Quốc lao động bất hợp pháp.
Gây ra những hệ lụy khôn lường về an ninh trật tự.
Thậm chí là một số gia đình còn trình báo đến cơ quan công an về việc là con em mình sau khi xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc.
Đã bị một số đối tượng người Việt Nam sinh sống tại Trung Quốc khống chế bắt giữ.
Sau đó gọi điện cho gia đình các nạn nhân để đòi tiền chuộc.
Qua đơn thư trình báo của người dân.
Công an huyện Cao Lộc, tỉnh Lạng Sơn đã triển khai điều tra xác minh làm rõ sự việc.
Đáng chú ý, nhóm đối tượng bắt cóc nhằm mục đích tống tiền lại chính là những người Việt Nam đang sinh sống tại Trung Quốc.
Nạn nhân là những cô gái trẻ tuổi, từ 15 đến 30 tuổi, đều có hành vi xuất cảnh trái phép sang Trung Quốc làm thuê.
Công an huyện Cao Lộc đã phối hợp cùng với đồn biên phòng Ba Sơn, chính quyền địa phương xã xuống địa bàn.
Để tuyên truyền đến người dân về những rủi ro, hậu quả đáng tiếc xảy ra.
Tặc. Ban chuyên án đã thu giữ tổng cộng 51 con chó với tổng trọng lượng 650 kg, 10 bộ kích điện, 2 súng bắn điện, 31 điện thoại di động các loại, những chai ớt bột, xe máy và nhiều đao kiếm, bình xịt hơi cay, những dây thòng lọng và vỏ chai bia là những công cụ mà các đối tượng dùng để trộm cắp.